Hướng tới kỷ niệm 70 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ 27 tháng 7 năm 1947, 27 tháng 7 năm 2017 và 56 năm Ngày thảm họa da cam ở Việt Nam, ngày 10 tháng 8 năm 1961, ngày 10 tháng 8 năm 2017.
Từ ngày 29 tháng 6 đến ngày 2 tháng 7, Bảo tàng Quân khu 3 và Bảo tàng Binh chủng Hóa học đã có cuộc triển lãm lưu động với chủ đề.
Lực lượng vũ trang quân khu 3 với phong trào đền ơn đáp nghĩa và chủ đề Da Cam, Lương Tri và Công lý tại tỉnh Hòa Bình.
Triển lãm có trên 500 hình ảnh, tranh cổ động, bảng trích cùng nhiều hiện vật trưng bày là các kỷ vật kháng chiến tiêu biểu.
Và những kết quả nổi bật trong thực hiện chính sách hậu phương quân đội, phong trào đền ơn đáp nghĩa của lực lượng vũ trang quân khu 3 và của binh chủng hóa học.
Triển lãm cũng tập trung giới thiệu tính chất nguy hiểm, mức độ thiệt hại và hậu quả lâu dài của chất độc da cam dioxin gây ra đối với môi trường, hệ sinh thái và sức khỏe con người.
Những cố gắng phi thường, những tấm gương vượt khó vươn lên của các nạn nhân, sự sẻ chia giúp đỡ và trực tiếp chăm sóc, nuôi dưỡng nạn nhân chất độc da cam dioxin của các cơ quan, đơn vị và các nhà hảo tâm.
Triển lãm cũng là dịp để tuyên truyền cho các thế hệ trẻ hiểu rõ hơn về những chiến công hiển hách của các thế hệ cha anh, khơi dậy niềm tự hào, tự tôn dân tộc, đồng thời cổ vũ, động viên lòng yêu nước, tinh thần độc lập, tự chủ, ý thức tự lực tự cường cho cán bộ, chiến sĩ lực lượng vũ trang và nhân dân.